Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa ban hành bộ quy tắc ứng xử văn minh du lịch, kêu gọi du khách trong và ngoài nước ứng xử văn minh, tự trọng và trách nhiệm.
Trên quy mô cả nước, đây là lần đầu tiên Bộ ban hành quy tắc này cho cả du khách, doanh nghiệp và cộng đồng.
Dư luận đánh giá đây là việc làm cần thiết trong bối cảnh thời gian qua có nhiều phản ánh về việc du khách ứng xử không đúng mực khi đi du lịch.
Nội dung của bộ quy tắc bao gồm những cách ứng xử được cho là đúng mực của khách du lịch, doanh nghiệp lữ hành, khách sạn, hướng dẫn viên, người bán hàng, cộng đồng dân cư.
Với du khách, thông điệp ứng xử được đưa ra là văn minh, tự trọng và trách nhiệm.
Trong đó có việc phải xếp hàng trật tự, trang phục phù hợp, tôn trọng sự khác biệt về văn hóa, không vứt rác, không lấy đồ của người khác.
Với những người cung cấp dịch vụ du lịch, khách sạn, vận chuyển, bán hàng, quy tắc đưa ra là không chèo kéo khách, không nâng giá, ép giá, không bán hàng kém chất lượng, niêm yết giá.